Đột nhập vào nhà dân để trộm cắp, Nguyễn Tấn Phước, 30 tuổi, trú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đã bị đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng bắt giữ thành công vào dạng sáng nay ngày 8 tháng 5.
Vào tối ngày 7 tháng 5, Phước phát hiện căn nhà tại 1006 Tôn Đản đang sửa chữa không lắp cổng chính.
Nên đối tượng đã chui qua lỗ trên tường đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Tại đây Phước đã lấy được hai điện thoại di động hiệu iPhone và 6 đô la Mỹ rồi nhanh chóng tổ thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận đã bắt giữ Phước tại nơi ở.
Truy thu được toàn bộ số tài sản trộm cắp mà Phước đã đem đi cầm cố lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Qua đấu tranh nhanh, Phước còn khai nhận trước đó đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Tại các nhà dân trên địa bàn thành phố, tổng giá trị tài sản là trên 10 triệu đồng.